Do ảnh hưởng của bão số 12, tính đến 9 giờ trưa, các tỉnh từ Quảng Trị đến Ninh Thuận đã có mưa rất to với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km, đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Vùng biển từ Quảng Ngãi đến Bình Thuận, bao gồm đảo Lý Sơn, Phú Quý, sáng và trưa nay còn có gió mạnh cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, giật cấp 12, biển động rất mạnh.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão kết hợp với không khí lạnh tăng cường mạnh ở vịnh Bắc Bộ, vùng biển các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Nam có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh. Sóng vùng gần tâm bão từ 4 đến 6 mét, ven bờ Quảng Ngãi đến Bình Thuận từ 2 đến 4 mét.
Trên đất liền ven biển các tỉnh Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa tiếp tục có gió mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13. Các khu vực sâu hơn trong đất liền, bao gồm cả Nam Tây Nguyên, có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Khu vực ven biển các tỉnh Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Ninh Thuận và Bình Thuận có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9. Các tỉnh miền Đông Nam Bộ có gió giật cấp 6, cấp 8.
Ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Thuận tiếp tục có mưa to đến đặc biệt to. Các tỉnh Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên, miền Đông Nam Bộ có mưa to đến rất to.
Từ nay đến ngày 8 tháng 11, trên các sông từ Hà Tĩnh đến Bình Thuận, khu vực Tây Nguyên và sông Đồng Nai sẽ xảy ra một đợt lũ.
Nguy cơ cao xuất hiện lũ lớn ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa, Bắc Tây Nguyên.